Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung đã tới thăm đồng bào huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Địa phương vừa chịu thiệt hại nặng nề do ảnh hưởng của cơn bão số 3.
Đoàn công tác đã tới hai điểm bị thiệt hại tại huyện Quan Sơn gồm bản Sa Ná, xã Nam Mèo và bản Mùa Xuân, xã Sơn Thủy.
Bộ trưởng Đào Ngọc Dung đã tặng quà và chia sẻ những khó khăn của bà con nhân dân.
Đồng thời đề nghị tỉnh Thanh Hóa tiếp tục chỉ đạo địa phương quan tâm.
Triển khai công tác khắc phục hậu quả, thực hiện tốt chế độ chính sách đối với những hộ gia đình chịu thiệt hại do mưa lũ.
Nhân dịp này, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tặng 5 căn nhà cho người có công với cách mạng.
Hỗ trợ kinh phí cho trẻ em bị ảnh hưởng bởi thiên tai, xây dựng điểm trường tại bản Mùa Xuân.
Hỗ trợ các gia đình có người chết và mất tích với tổng kinh phí khoảng 1 tỷ 700 triệu đồng.